Tính đến hết ngày 14 tháng 12, Hà Nội có 9.627 trường hợp F đang được điều trị.
Trong đó, các trạm y tế lưu động đang điều trị 2.832 ca và 727 f điều trị tại nhà.
Chiếm 37% tổng số bệnh nhân. Đây là những trường hợp mắc COVID-19 thể nhẹ hoặc không triệu chứng.
Ngoài ra, có 3.737 bệnh nhân đang điều trị tại bốn cơ sở thu dung, bao gồm cơ sở điều trị Đền Lừ 3.
Cơ sở ký túc xá Phenica, cơ sở điều trị Thượng Thanh và cơ sở điều trị Pháp Vân Tứ Hiệp.
Tại các bệnh viện có 2 331 bệnh nhân có địa chỉ ở Hà Nội đang điều trị.
Cụ thể, Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 có 82 ca.
Bệnh viện Đại học Y Hà Nội cơ sở điều trị covid mười chín Hoàng Mai có
75 ca, 29 bệnh viện của Hà Nội có.
Như nhiều tỉnh thành khác, Hà Nội phân tầng điều trị covid mười chín thành.
Ba tầng, trong đó tầng 1 là f tại trạm y tế lưu động và điều trị tại nhà.
Tầng 2 dành cho những trường hợp không triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Mức độ trung bình với nguy cơ cao điều trị tại cơ sở thu dung và hơn 20 bệnh viện.
Tầng 3 dành cho trường hợp nặng hoặc nguy kịch với nguy cơ rất cao.
Được điều trị tại 6 viện của Hà Nội bao gồm Đức Giang, Thanh Nhàn, Hà Đông.
Sanh Pôn, Sơn Tây, Phụ sản Hà Nội và các bệnh viện tuyến trung ương như.
Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2 và Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo thống kê của Bộ Y tế cập nhật tới hết ngày 14 tháng 12.
Hiện có gần 1.300 bệnh nhân covid mười chín điều trị ở Hà Nội, tại các cơ sở của Hà Nội và Trung ương.
Có mức độ trung bình, 132 ca ở mức độ nặng, nguy kịch so với trung bình 7 ngày trước.
Tỷ lệ bệnh nhân trung bình và nặng, nguy kịch tăng lần lượt gần 30% và hơn 30.
Trong số này có 113 ca phải thở oxy, 1 ca thở máy không xâm nhập, 5 ca thở máy xâm nhập, mức độ nguy kịch.
Trên cả nước hiện có 21 tỉnh thành phố có ca nhiễm.
Covid mười chín điều trị tại nhà với tổng số gần 254 người.
Riêng ba địa phương gồm thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai có hơn 180 người.
Hà Nội, Hà Giang và Phú Thọ là ba tỉnh thành phía Bắc đã cập nhật dữ liệu F điều trị tại nhà.
Lên hệ thống quản lý điều trị covid mười chín của Bộ Y tế với gần 1.600 người.
Để đáp ứng phân tầng điều trị f, quận Hoàn Kiếm, Hà Nội đã thành lập trạm y tế lưu động thu dung.
Điều trị người mắc covid mười chín nhằm giảm tải cho các bệnh viện của thành phố Hà Nội.
Dự kiến từ tối ngày 14 tháng 12, trạm y tế lưu động tại địa chỉ số 9 phố Hai Bà Trưng.
Phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm đi vào hoạt động, có khả năng thu dung điều trị cho 200 bệnh nhân.
Vào đêm ngày 13 tháng 12, công tác lắp ráp trạm y tế lưu động được khẩn trương thực hiện.
Trao đổi với phóng viên, ông Nguyễn Quốc Hoàn, Phó Chủ tịch Ủy ban Nhân dân quận Hoàn Kiếm cho biết.
Trạm y tế lưu động có nhiệm vụ thu dung, khám, điều trị cho người bệnh covid mười chín.
Không triệu chứng và mức độ nhẹ tại quận, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu.
Kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Đây là trạm y tế lưu động thứ ba của quận Hoàn Kiếm, sau trạm y tế lưu động tại Đồng Xuân và Hàng Thiếc.
Cùng với đó, quận Hoàn Kiếm đã chủ động lên phương án chuẩn bị.
Trong điều kiện cần thiết, quận có thể thành lập tới 38 trạm y tế lưu động.
Theo ông Nguyễn Quốc Hoàn, quận Hoàn Kiếm có diện tích khá chật hẹp, mật độ dân số cao.
Nhưng địa phương cũng đã cố gắng khắc phục khó khăn.
Qua khảo sát, địa phương đã lựa chọn các trường mầm non, tiểu học trên địa bàn để thành lập các cơ sở thu dung.
Chia sẻ thêm với phóng viên, bà Lê Phương Hoàng Yến.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân phường Tràng Tiền, quận Hoàn Kiếm nhận định.
Đến thời điểm hiện tại, mọi trang thiết bị cũng như vật dụng sinh hoạt cá nhân.
dành cho người mắc covid mười chín đã được chuyển đến.
Mọi công đoạn được gấp rút hoàn tất, đảm bảo đúng tiến độ mà thành phố Hà Nội yêu cầu.
Ngày 14 tháng 12, Văn phòng Ủy ban Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế thông báo kết luận của ông Nguyễn Văn Phương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh tại cuộc họp ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín tỉnh.
Theo đó, ông Nguyễn Văn Phương, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Yêu cầu Ủy ban nhân dân các huyện, thị xã, thành phố Huế tiếp tục chỉ đạo các phòng ban trực thuộc.
Các tổ chức, doanh nghiệp, các cơ sở sản xuất kinh doanh, dịch vụ thuộc địa bàn quản lý thực hiện chủ động xét nghiệm, tầm soát.
Với cán bộ, công nhân viên, người lao động tại đơn vị, cơ sở mình quản lý, tuyên truyền, vận động các hộ gia đình, người dân tự xét nghiệm tầm soát.
Đồng thời, chỉ đạo Ủy ban nhân dân các xã, phường, thị trấn, tổ covid 19 cộng đồng chủ động rà soát.
Thẩm định nhà ở của các hộ gia đình, nơi lưu trú đáp ứng các điều kiện để thực hiện cho f không triệu chứng.
Và triệu chứng nhẹ cách ly, điều trị tại nhà.
Thực hiện giả soát, thống kê số lượng, năng lực tiếp nhận thu dung, điều trị người nhiễm covid mười.
Của các cơ sở cách ly tập trung cấp huyện, cấp xã hiện có.
Báo cáo về Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh trước ngày 16 tháng 12 để tổng hợp, báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh.
Sẵn sàng kích hoạt nhiệm vụ thu dung, điều trị người nhiễm covid mười chín không triệu chứng và triệu chứng nhẹ.
Tiếp tục giả soát, cập nhật số lượng người trên 18 tuổi chưa tiêm vaccine mũi một trên địa bàn.
Tuyên truyền, vận động người dân để đẩy nhanh tiến độ hoàn thành tiêm đủ liều cơ bản.
Theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ, Bộ Y tế.
Đối với các trường hợp F không có chống chỉ định tiêm phòng covid mười chín nhưng từ.
Chối không thực hiện tiêm vaccine, xem xét việc phải tự chi trả chi phí điều trị. Ông Nguyễn Văn Phương cũng yêu cầu Sở Y tế chủ trì, phối hợp với Ủy ban Nhân dân các huyện, thị xã và thành phố Huế.
Đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín cho các đối tượng từ mười hai tuổi trở lên.
Ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên, người có bệnh nền, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Tiến hành giả soát và khẩn trương hoàn thành việc tiêm chủng đủ liều cơ bản.
Với các trường hợp từ 18 tuổi trở lên, kể cả các trường hợp có bệnh nền hiện đang là F1 trong khu vực phong tỏa.
Có phương án tiêm cơ động, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân, đảm bảo hoàn thành tiêm phủ mũi một vaccine phòng covid mười.
Cho toàn tỉnh trước ngày 31 tháng 12 năm 2021 theo chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ.
Đồng thời triển khai tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian.
Theo hướng dẫn tại công văn số 10225 bitdp ngày 1 tháng 12 năm 2021 của Bộ Y tế.
Tổ chức tiêm vaccine phòng covid mười chín đúng quy định, nhanh chóng, thuận tiện nhất cho người dân trên tinh thần.
Đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Không để dịch bệnh lây lan trên cộng đồng.
Theo VN Express, WHO cảnh báo Omicron đang lây lan với tốc độ chưa từng thấy.
Nhưng cho biết vaccine vẫn giúp hạn chế đáng kể nguy cơ trở nặng và tử vong.
Omicron đang lây lan với tốc độ mà chúng tôi chưa từng thấy ở bất kỳ biến chủng nào trước đó.
Ngay cả khi Omicron gây bệnh ít nghiêm trọng hơn, số lượng ca nhiễm tăng thẳng đứng.
Có thể một lần nữa gây quá tải hệ thống y tế chưa được chuẩn bị.
Tổng Giám đốc Tổ chức Y tế Thế giới WHO Tedros Adhanom.
Ghebreyesus phát biểu trong cuộc họp báo trực tuyến hôm ngày 14.
Theo Tetro, biến chủng Omicron đã được ghi nhận tại 77 quốc gia.
Và có thể sẽ hiện diện ở phần lớn thế giới, đồng thời không nên coi là nhẹ.
Trong khi đó, Mike Ryan, giám đốc phụ trách các trường hợp khẩn cấp của WHO cho biết.
Các vaccine COVID-19 vẫn hiệu quả, giúp cung cấp khả năng bảo vệ đáng kể.
Trước nguy cơ trở nặng và tử vong.
Câu hỏi đặt ra là hiện những vaccine chúng ta đang dùng giúp cứu mạng trước tất cả biến chủng.
Cung cấp khả năng bảo vệ đến mức nào và khả năng hạn chế nguy cơ trở nặng.
Và tử vong trước Omicron có suy giảm chút nào hay không.
Dữ liệu đang cho thấy sự bảo vệ đáng kể, Ryan cho hay.
Quan chức WHO nói thêm rằng mức đỉnh của làn sóng lây nhiễm lần này còn cách vài tuần.
Trong bối cảnh biến chủng Omicron lây lan vô cùng nhanh chóng.
Vượt tốc độ của biến chủng Delta đang chiếm ưu thế trên toàn cầu.
Tedros cho biết các mũi của vaccine COVID-19 tăng cường có thể giúp hạn chế sự lây lan COVID-19.
Nếu những người cần bảo vệ nhất tiếp cận được.
Đó là vấn đề của mức độ ưu tiên, thứ tự rất quan trọng.
Tiêm mũi tăng cường cho những nhóm nguy cơ trở nặng hoặc tử vong thấp đơn giản là sẽ gây nguy hiểm.
Đến tính mạng của những người nguy cơ cao vẫn đang chờ liều vaccine cơ bản của họ.
Do hạn chế nguồn cung, ông nói.
Mặt khác, tiêm mũi tăng cường cho những người nguy cơ cao có thể giúp cứu nhiều sinh mạng hơn.
So với tiêm các liều cho những người nguy cơ thấp, Tedros bổ sung.
Tedros lưu ý sự xuất hiện của biến chủng Omicron thúc đẩy một số quốc gia triển khai mũi vaccine tăng cường.
Cho toàn bộ dân số trưởng thành, ngay cả khi thế giới nghiên cứu thiếu bằng chứng.
Về hiệu quả của biện pháp này trước Omicron.
WHO lo ngại những chương trình như vậy sẽ khiến tình trạng tích trữ vaccine trong năm qua lặp lại.
Làm trầm trọng thêm sự bất công, ông nói.
Biến chủng Omicron được phát hiện lần đầu tại Botswana vào ngày 11 tháng 11.
Và được Nam Phi báo cáo với WHO vào hôm ngày 24 tháng 11.
Dù Omicron được xếp vào.
Danh sách biến chủng đáng lo ngại, đến nay chưa có dữ liệu xác định về mức độ lây lan hay động lực của nó.
Trong báo cáo hôm ngày 12 tháng 12, WHO cũng cho biết còn nhiều điều chưa rõ ràng về Omicron.
Các đánh giá sơ bộ cho thấy Omicron gây triệu chứng nhẹ hơn Delta.
Nhưng vẫn cần thêm dữ liệu để xác định liệu nó có kém nguy hiểm so với những biến chủng trước đây hay không.